Sau Pháp, Mỹ và Đức, Anh vừa trở thành quốc gia mới nhất công bố gói viện trợ quân sự bổ sung cho Ukraine trong bối cảnh cuộc xung đột tại quốc gia Đông Âu này chuẩn bị bước sang năm thứ hai và vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace hôm qua xác nhận nước này sẽ gửi 14 xe tăng chiến đấu chủ lực Challenger 2 tới Ukraine, đồng thời kêu gọi Đức có những bước đi xa hơn.
Cùng với Ba Lan, Anh thời gian qua không ngừng kêu gọi Đức đồng ý chuyển giao xe tăng Leopard do nước này chế tạo cho Ukraine thông qua một liên minh rộng lớn hơn với các nước châu Âu.
Hiện tất cả đều phụ thuộc vào quyết định của chính phủ Đức, không chỉ về việc liệu họ có đồng ý cung cấp xe tăng Leopard cho Ukraine hay không, mà còn liệu họ có cấp phép cho những nước khác làm như vậy hay không.
Những chiếc xe tăng này không mang tính tấn công nếu được sử dụng với mục đích phòng thủ.
Tại Đức đang có một cuộc tranh luận về việc xe tăng là vũ khí tấn công hay phòng thủ.
Và theo tôi, điều này phụ thuộc vào mục đích sử dụng.
Đại sứ quán Nga tại London trước đó cảnh báo những động thái của Anh sẽ không giúp lực lượng vũ trang Ukraine lật ngược tình thế trên chiến trường, mà sẽ dẫn đến sự leo thang trong xung đột và thương vong nhiều hơn.
Trong khi đó, người phát ngôn Điện Kremlin một lần nữa cảnh báo sẽ coi các lô vũ khí của phương Tây cung cấp cho Kiev là mục tiêu tấn công hợp pháp.